Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết, lực lượng của đơn vị vừa truy bắt hai tàu cá hành nghề giã cào trái phép gần bờ biển Quảng Trị.
Tuy nhiên, trong quá trình lai dắt vào bờ xử lý thì hai tàu cá này đã cắt dây bỏ trốn.
Theo đó, hai tàu cá mang số hiệu QNG 922222 TS và QNG 97001 TS đều do ông Phạm Văn Sơn.
Trú tại phường Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi làm chủ tàu, cùng 16 thuyền viên đang khai thác hải sản gần bờ biển tỉnh Quảng Trị.
Bằng hình thức giã cào trái với quy định của pháp luật.
Sau khi phát hiện hành vi trên, lực lượng phối hợp của Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã tổ chức truy bắt ngăn chặn.
Tuy nhiên, trong quá trình lai dắt vào bờ thì hai tàu cá của ông Sơn lợi dụng trời tối kèm mưa to gió lớn đã tự ý cắt dây bỏ trốn.
Hiện tại, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đang củng cố hồ sơ gửi đơn vị chủ quản Quảng Ngãi để có biện pháp phối hợp xử lý.
Trước đó, lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị cũng đã truy bắt và xử lý hai tàu cá của tỉnh Kiên Giang.
Khi đang đánh bắt thủy hải sản bằng giã cào ở gần bờ biển Quảng Trị.